Những vấn đề tồn tại, những góp ý của các thành viên trong đoàn công tác, Bình Thuận cần tiếp tục bổ sung để hoàn thiện.
Sáng cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận về kết quả 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trên địa bàn tỉnh.
Trước đó chiều ngày 20 tháng 4, đồng chí Trần Thanh Mẫn đến thăm tòa giám mục Phan Thiết, Bình Thuận nhân dịp lễ phục sinh năm 2019.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam Trung Quốc lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi.
Chiều nay, biên đội tàu cảnh sát biển 8004 và 8003, Hải đoàn 11 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã rời đơn vị đưa đoàn công tác thực hiện nhiệm vụ.
Sau 15 năm kể từ khi Hiệp định Hợp tác Nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam Trung Quốc có hiệu lực.
Các cơ quan lực lượng chức năng, tiêu biểu là lực lượng cảnh sát biển, kiểm ngư cùng ngư dân Việt Nam đã phối hợp tổ chức tốt các hoạt động.
Duy trì sản xuất và giữ gìn an ninh trật tự trên biển.
Nổi bật trong đó là hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ.
Từ năm 2006 đến nay, hai bên đã thực hiện được 16 chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá tại Vịnh Bắc Bộ.
Trong đó kiểm tra 16 lượt tàu cá Việt Nam, 15 lượt tàu cá Trung Quốc.
Thưa quý vị, trong tuần qua với sự chỉ đạo điều hành sát sao của chính phủ, nhiều chính sách mới đã được ban hành.
Như phê duyệt đề án bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế xã hội năm 2020, đưa vào vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là những thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nổi bật trong tuần từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 4.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trong tình hình mới.
Mục tiêu tổng quát của đề án là xác định, tổ chức thực hiện có hiệu quả các giải pháp nhằm nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả của công tác quản lý nhà nước về trật tự, an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về trật tự, an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Và người dân sống dọc các tuyến đường thủy nội địa, tăng cường điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng.
Phương tiện đường thủy nội địa nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông đường thủy nội địa trong tình hình mới.
Cũng trong tuần, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số.
Phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh trật tự vùng đồng bào dân tộc thiểu số Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Mục tiêu đến năm 2023, thiết lập hệ thống thông tin hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số tiếp cận chủ trương.
Quan điểm của Đảng.
Sách pháp luật của nhà nước, thông tin khoa học công nghệ, từng bước kết nối, chia sẻ thông tin với các hệ thống thông tin.
Của các bộ ngành địa phương để cung cấp thông tin kịp thời, chính xác cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Văn phòng Chính phủ có thông báo 153 về kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu.
Liên quan đến quản lý dân cư, đề án 894.
Phó Thủ tướng giao Bộ Công an tập trung xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đưa vào vận hành.
Khai thác trong năm 2020, bảo đảm an toàn, an ninh thông tin, bí mật nhà nước, bí mật cá nhân.
tiếp tục hoàn thiện giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Hai mươi một 2025. Chuyển sang các thông tin về kinh tế, thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố.
Và trao danh hiệu Sao Khuê hai nghìn mười chín.
Trải qua 15 năm tổ chức, chương trình danh hiệu Sao Khuê đã trao cho 747 lượt sản phẩm.
Dịch vụ và giải pháp xuất sắc của Việt Nam.
Theo đó, 94 sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin xuất sắc nhất đã nhận danh hiệu Sao Khuê 2015.
Trong đó riêng top 10 có tổng doanh thu năm 2017 đạt gần 2.600 tỷ đồng, tương đương 111 triệu đô la Mỹ.
Năm 2019, ngoài top 10 sản phẩm dịch vụ xuất sắc được công nhận danh hiệu top 10.
Danh hiệu Sao Khuê năm nay cũng tôn vinh các doanh nghiệp ở năm nhóm lĩnh vực.
Là nhóm các sản phẩm, giải pháp.
Phần mềm thương mại tiêu biểu của Việt Nam.
Nhóm các sản phẩm giải pháp ứng dụng công nghệ mới trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhóm các sản phẩm, giải pháp của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Nhóm các sản phẩm giải pháp phần mềm mới và nhóm dịch vụ công nghệ thông tin.
Thưa quý vị, có tới 46% trong tổng nguồn nhân lực nông nghiệp chưa đáp ứng được yêu cầu.
Các cơ sở đào tạo phần nhiều còn bị động, chưa đào tạo theo nhu cầu mà thị trường cần.
Đây là thông tin tại tọa đàm gắn kết cơ sở giáo dục đại học và doanh nghiệp.
Để phát triển nguồn nhân lực nông nghiệp trình độ cao vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đào tạo nguồn nhân lực trình độ cao để phát triển nông nghiệp nông thôn là yêu cầu cấp bách.
Nhất là trong bối cảnh chuẩn bị thúc đẩy nền nông nghiệp thông minh.
Tuy nhiên, đa số nguồn nhân lực hiện nay với khoảng 46% chưa đáp ứng được yêu cầu.
Của việc ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ mới.
Còn đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo nhìn nhận, phần lớn cơ sở đào tạo vẫn đang bị động.
Chưa đào tạo theo nhu cầu sử dụng của thị trường lao động.
Tọa đàm này là lần đầu tiên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Giáo dục.
Cùng tìm ra hướng để cung và cầu nguồn nhân lực gặp nhau để bàn cơ chế chính sách kết nối.
Giữa cơ sở giáo dục đại học và doanh nghiệp sử dụng lao động.
Tìm giải pháp đáp ứng yêu cầu nhân lực nông nghiệp trình độ cao trong thời gian tới.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm vừa phát động phong trào chống rác thải nhựa trong cán bộ hội viên phụ nữ.
Và qua đó lan tỏa ra cộng đồng về việc hạn chế sử dụng túi ni lông và sản phẩm nhựa.
Chương trình chống rác thải nhựa kêu gọi cán bộ hội viên phụ nữ cùng chung tay hạn chế sử dụng túi ni lông.
Sản phẩm nhựa dùng một lần bằng các biện pháp như thường xuyên mang túi đi chợ, hộp đựng đồ ăn chế biến sẵn.
Ly hoặc bình đựng nước khi mua đồ uống chế biến sẵn, mang theo bộ muỗng cá nhân cần sử dụng khi đi ra ngoài.
Phong trào đặc biệt hướng tới việc tuyên truyền vận động các hộ kinh doanh ăn uống, các nhà hàng.
Khu du lịch, hạn chế sử dụng túi ni lông, nói không với rác thải nhựa và các sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Thưa quý vị, thông tin không chính thống xuyên tạc đã trở thành một vấn đề lớn trong cuộc sống hiện nay.
Và theo số liệu từ chương trình đánh giá về an ninh mạng của BKAV, hiện nay có tới 63% người dùng ở Việt Nam.
Thường xuyên đọc tin tức giả mạo trên Facebook, trong đó có tới 40%.
Là nạn nhân hàng ngày. Từ đầu năm đến nay.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phát hiện, xử lý.
Vô hiệu hóa hơn 2.500 các trang tin, blog chứa thông tin độc, xấu, lừa đảo, vi phạm pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã làm việc với các trang mạng xã hội để tháo gỡ gần 4.500 video clip.
Xấu độc trên YouTube, 3.000 đường link trên Facebook.
Chính vì vậy, mỗi người sử dụng mạng cần phải có lập trường và quan điểm trong tiếp nhận thông tin.
Một điều quan trọng khác, đó là đằng sau mỗi thông tin có thể là số phận, danh dự, cuộc sống của mỗi người, thậm chí của nhiều người liên quan.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Đình Phúc, sinh năm 1978, trú tại phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, về hành vi dâm ô người dưới 16 tuổi.
Ngày 8 tháng 4, Công an quận Thanh Xuân nhận được tin báo về việc tối ngày 4 tháng 4.
Hai bé gái 10 tuổi và 4 tuổi ở phường Khương Trung bị một đối tượng lạ mặt sàm sỡ trong ngõ vắng.
Tiếp nhận tin báo, các đơn vị nghiệp vụ công an quận Thanh Xuân và công an thành phố Hà Nội đã vào cuộc điều tra xác minh, rà soát đối tượng.
Đến ngày 12 tháng 4, Công an quận Thanh Xuân đã xác định nghi can Nguyễn Đình Phúc có liên quan đến vụ việc và tiến hành triệu tập đối tượng để làm rõ.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cũng liên quan tới việc khởi tố đối tượng dâm ô, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Hữu Linh về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi theo Điều 146 Bộ Luật Hình sự và áp dụng biện pháp cấm xuất cảnh, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cũng trong ngày hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Care Quốc tế tại Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp tổ chức diễn đàn.
Tăng cường tiếng nói của phụ nữ nhằm chấm dứt quấy rối tình dục tại nhà máy.
Mục tiêu của chương trình là hỗ trợ các nhà máy may xây dựng cơ chế tại nơi làm việc hiệu quả để đối phó với quấy rối tình dục.
Hỗ trợ cho các nữ công nhân nhà máy may để họ cảm thấy an toàn khi tố cáo quấy rối tình dục.
Theo em, những hành vi quấy rối tình dục như là sờ eo này, sờ ngực này, sờ mông này, vuốt tóc này, vỗ vai này.
Những cái trường hợp.
Những cái hành vi đấy trước kia là mọi người chưa coi đấy là hành vi quấy rối tình dục.
Nhưng bây giờ là được coi là hành vi quấy rối tình dục ạ.
Dự án tăng cường tiếng nói của phụ nữ để chấm dứt quấy rối tình dục.
Của CARE được thực hiện tại các nhà máy dệt may ở một số nước, trong đó có Việt Nam.
Một trong những cái hoạt động để nhằm tham gia thêm để đánh giá.
Để xây dựng.
Cái sửa đổi Bộ luật Lao động 2012 lần này để mong muốn là đưa vào cái khái niệm về quấy rối tình dục.
Và đặc biệt là thế nào là quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 5 nhà máy may do công đoàn ngành công thương quản lý.
Với trên 10.000 công nhân viên chức lao động, nữ chiếm trên 80%.
Qua hơn một năm thực hiện tại Thái Nguyên, dự án đã đạt hiệu quả nhất định.
Góp phần nâng cao nhận thức về quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Từ đó mang đến một môi trường làm việc an toàn, đặc biệt là lao động nữ.
Với thực trạng như hiện nay, thì việc nâng cao nhận thức cũng như công tác hỗ trợ và bảo vệ trẻ em.
Tránh khỏi những xâm hại bạo lực là một yêu cầu cần thiết.
Sau đó tháng 12 năm 2018, Tổng đài Điện thoại Quốc gia Bảo vệ Trẻ Em 111 đã được chính thức bấm nút khai trương.
Thế nhưng đến nay vẫn còn rất nhiều hạn chế để phát huy hiệu quả của tổng đài này.
Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em xin em. Không một phút nghỉ ngơi, các cán bộ tại đường dây nóng 111 liên tục trong tình trạng nghe, trả lời và tư vấn cho các cuộc gọi đến.
Song cũng có nhiều cuộc gọi đến với lý do nhầm máy.
Đấy là một cái số mà nó mới được bấm máy được gần 2 năm nay.
Do đó thì có một số nó bị nhầm với các cái tổng đài khác nên họ vẫn cứ gọi điện đến hoặc là có bị tiến hành nhảy số.
Đấy là do tiến hành lỗi kỹ thuật.
Trước khi được nâng cấp thành Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111, đường dây tư vấn và hỗ trợ trẻ em là 18.
Qua 13 năm hoạt động, đầu số này tiếp nhận trên 2,5 triệu cuộc gọi trên cả nước.
Dù vậy, các cuộc gọi liên quan đến nội dung xâm hại, bạo hành trẻ em chỉ chiếm 20%.
Một là các cái dịch vụ này, hai nữa là cái nhân lực con người cụ thể để thực hiện các cái dịch vụ này.
Phải nói là cũng còn rất là hạn chế.
Nhiều trường hợp, tổng đài không thể kết nối được với người làm công tác bảo vệ trẻ em cấp xã.
Do cán bộ không nghe máy, bận họp và từ chối hợp tác, không tiếp nhận thông tin từ phía tổng đài.
Hệ thống pháp luật của chúng ta quy định rất cụ thể 4 đầu mối tiếp nhận thông tin liên quan đến các cái vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Đó là cơ quan công an các cấp, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi xảy ra vụ việc và Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em 114.
Nhiều ý kiến cho rằng không thể coi tổng đài 111 là chìa khóa vạn năng.
Điều quan trọng chính là hoàn thiện đồng bộ mạng lưới các dịch vụ chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Tổng đài 111 là một cái bước đi quan trọng nhưng nó chỉ là đầu vào.
Tổng đài là cái nơi người ta thông báo và có thể tìm kiếm những cái sự trợ giúp ban đầu hoặc những cái tư vấn.
Tất cả các quốc gia muốn phòng ngừa và vấn đề phòng chống.
Bạo hành đối với trẻ em phải có một hệ thống dịch vụ bảo vệ trẻ em.
Đồng bộ và liên ngành.
Tổng đài 111 là dịch vụ công đặc biệt do chính phủ thiết lập.
Vận hành nhằm tiếp nhận thông tin từ các tổ chức, người dân về bảo vệ trẻ em.
Tổng đài hoạt động 24 trên 24 giờ, không thu phí viễn thông và phí tư vấn đối với người gọi đến.
Hy vọng với việc tiếp nhận mạng lưới cộng tác viên tiếng dân tộc thiểu số và tiếng Anh.
Trong thời gian tới sẽ góp phần mở rộng diện phủ sóng của tổng đài đến đông đảo người dân.
Hôm nay, Công an Tp Hcm.
Cho biết, qua kết quả khám phá các vụ án vận chuyển ma túy lớn trong thời gian gần đây.
Đồng thời, Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định và rút ra đặc điểm về phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của các đường dây ma túy để cảnh báo lưu ý tới người dân trên địa bàn.
Theo đó, các đường dây ma túy lợi dụng địa bàn tp Hcm để trung chuyển ma túy đi các nước.
thông qua xuất khẩu hàng hóa từ Lào, Thái Lan, Campuchia vào Việt Nam.
Sau đó vận chuyển đường biển đi các nước khác với thủ đoạn ngụy trang ma túy trong bao bì trà.
Cà phê, hạt nhựa, block linh kiện điện tử bỏ vào loa thùng.
Các đối tượng chủ yếu là người gốc Hoa, mang hộ chiếu Đài Loan, Trung Quốc, Malaysia.
Thường chỉ nhập cảnh vào Việt Nam vài ba lần, thăm dò và thực hiện vận chuyển.
Chúng thường thuê mướn các nhà xưởng ngắn hạn từ 1 đến 3 tháng làm địa điểm giấu hàng.
Công an tp Hcm đề nghị người dân, nhất là người có kho bãi, nhà xưởng cho thuê.
Các doanh nghiệp kinh doanh vận tải, xuất nhập khẩu, logistics nâng cao cảnh giác.
Phát hiện những dấu hiệu như trên phải báo ngay cho công an.
Không tự tiêu hủy tang vật nghi ma túy mà không báo cho công an.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thời tiết nắng nóng sẽ còn kéo dài ở khu vực Tây Bắc Bộ nên nguy cơ cháy rừng còn ở mức rất cao.
Cũng xuất phát từ nguyên nhân này, tại một số địa phương tiếp tục ghi nhận số ca nhập viện do nắng nóng tăng cao.
Hàng loạt cánh rừng ở khu vực Tây Bắc Bộ bao gồm Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình.
Đều nằm trong cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trong thời tiết nắng khô nếu để xảy ra cháy, ngọn lửa sẽ lan rất nhanh.
Bà con cần thực hiện đúng quy định bảo vệ phòng chống cháy rừng.
Không đốt nương làm rẫy hay sử dụng lửa trong rừng, ven rừng, nhất là trong những ngày nắng nóng như hiện nay.
Sự thay đổi về thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phố thuộc khu vực Nam Bộ.
Đã khiến cho người già trẻ nhỏ nhập viện vì các bệnh đường hô hấp gia tăng.
Gần 2 tuần qua, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày tiếp nhận khoảng 5.000 bệnh nhi.
Đến khám liên quan đến bệnh viêm đường hô hấp trên, viêm đường hô hấp dưới, viêm phổi và tiểu phế quản.
Hiện số lượng bệnh nhi khám chữa bệnh về đường hô hấp đang đứng đầu tại bệnh viện.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn, số lượng bệnh nhân cũng tăng gần 20% so với tháng trước.
Hầu hết bệnh nhân là người lớn tuổi, mắc các bệnh về hô hấp, đột quỵ, tiêu hóa.
Trong đó nguyên nhân một phần do không bổ sung nước đầy đủ.
Tại các bệnh viện khác, lượng bệnh nhân đến khám bệnh trong những ngày này cũng gia tăng nhiều hơn.
Vừa qua, Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công an các tỉnh và các đơn vị nghiệp vụ.
Chỉ đạo tăng cường kiểm tra, giám sát và đôn đốc phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương.
Theo đó, để chủ động các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Phải sẵn sàng các phương án bảo đảm lực lượng, vật tư, trang thiết bị thường trực.
Sẵn sàng phối hợp các lực lượng ứng phó, xử lý các tình huống cấp bách khi có yêu cầu.
Trong phòng cháy chữa cháy rừng do thời tiết.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết để chủ động các biện pháp ứng phó.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, khu bảo tồn thiên nhiên Phu Canh thuộc huyện vùng cao Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Có diện tích tự nhiên trên 5 hectare.
Ngoài chức năng bảo tồn và duy trì nguồn gen động thực vật quý hiếm.
Rừng đặc dụng Phu Canh còn có chức năng duy trì và phát triển hệ thống rừng phòng hộ sông Đà.
Và góp phần bảo vệ nguồn nước cho nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Chính vì thế nên nhiệm vụ quản lý và bảo vệ rừng ở đây là một mục tiêu quan trọng.
Mà các cấp, các ngành ở tỉnh Hòa Bình đã và đang thực hiện đạt hiệu quả.
Cách đây gần chục năm, mặc dù đã có lệnh đóng cửa rừng từ lâu.
Nhưng rừng Phu Canh đã bị các đối tượng chặt phá rừng xâm hại nghiêm trọng.
Mấy chục cây lâu năm các loại có đường kính khoảng 2 mét với khoảng 200 mét khối gỗ đã bị xẻ thịt.
Ngoài 24 đối tượng bị cơ quan kiểm lâm xử lý hành chính, có 63 người bị truy tố trước pháp luật.
Trước đây cái việc khai thác lâm sản.
Của lâm tặc là rất lớn, nhưng mấy năm gần đây thì gần như là không có.
Hiện các đơn vị quản lý rừng đã phối hợp với các ngành, chính quyền địa phương.
Giúp người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, đặc biệt là tư vấn, chấp nối.
Hỗ trợ cho thanh niên về việc làm ở các khu công nghiệp để nâng cao thu nhập.
Góp phần nâng cao đời sống cộng đồng.
Từ đó giảm áp lực lên công tác quản lý, bảo vệ rừng tại khu bảo tồn.
Nhiệm vụ của các ban quản lý là ngoài cái việc mà tổ chức.
Để quản lý bảo vệ thì cũng phải là chỉ tham gia cùng với hạt kiểm lâm cơ sở.
Để mà tham mưu cho chính quyền cấp huyện.
Các cấp về cái công tác mà gì nghiên cứu giải quyết cái sinh kế thay thế cho đồng bào.
Với phương châm phòng hơn chống, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giữ rừng phải gắn liền với giải quyết sinh kế, thay thế nghề khai thác rừng.
Bảo đảm cuộc sống ổn định cho người dân là một hướng đi đúng của các cấp.
Các ngành ở Hòa Bình giúp cho rừng Phu Canh.
Ngày càng xanh tươi.
Thưa quý vị, năm 2018, ngành nông nghiệp Việt Nam chứng kiến những con số kỷ lục.
Về kim ngạch xuất khẩu nhiều mặt hàng nông lâm thủy sản.
Với kỷ lục 40 tỷ đô la Mỹ, tổng kim ngạch xuất khẩu ngành nông nghiệp.
Đã vượt kế hoạch chính phủ giao và là mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm qua.
Thế nhưng ngay trong quý 1 năm 2019, mức tăng trưởng ngành nông nghiệp.
Lại sụt giảm nghiêm trọng, báo hiệu nhiều khó khăn trong năm nay.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này qua phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Thanh Hương.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ mới 3 tháng đầu năm mà ngành nông nghiệp.
Đã chịu khá nhiều khó khăn từ những dịch bệnh trong chăn nuôi.
Đến sụt giảm sản lượng nông sản khiến xuất khẩu bị ảnh hưởng.
Để quý vị và các bạn có nhiều góc nhìn hơn về vấn đề này.
Thì chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay ông Nguyễn Chí Ngọc.
Là Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Vâng, xin chào các quý vị.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Trước khi đến với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng kim ngạch xuất khẩu quý I năm 2019 đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 2,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, giảm.

Thủy sản đạt 1,8 tỷ usd, tăng.
Các mặt hàng lâm sản chính đạt 2,4 tỷ usd, tăng 14.
Tuy nhiên, nhiều mặt hàng nông sản chủ lực vẫn tiếp diễn đà giảm.
Khối lượng gạo xuất khẩu 3 tháng đầu năm ước đạt 1,43 triệu tấn với 593 triệu đô la.
Giảm 3,5% về khối lượng và giảm 20,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Xuất khẩu rau quả quý I cũng giảm 9,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong tháng 3, thị trường cà phê trong nước vẫn biến động giảm cùng xu hướng với thị trường cà phê thế giới.
Giá cà phê các tỉnh Tây Nguyên giảm xuống còn 32.200.
Đồng đến 33.200 đồng một kg.
Giá hồ tiêu xuất khẩu vẫn tiếp tục giảm mạnh với mức.
Thưa ông, như là trong đoạn clip vừa rồi có đề cập.
Với những con số sụt giảm đáng kể như vậy.
Ông đánh giá thế nào về những khó khăn mà ngành nông nghiệp sẽ phải đối mặt trong năm nay?
Những con số này nói lên một điều.
Đó là bước vào những tháng đầu năm của
Là chúng ta gặp rất nhiều khó khăn đối với sản xuất nông nghiệp.
Đối với xuất khẩu nông sản của chúng ta ra thị trường quốc tế.
Nhìn nhận một vấn đề ngay từ đầu năm.
Để có những giải pháp thiết thực.
Cụ thể cho những tháng bắt đầu từ tháng 4 trở đi cho đến cuối năm.
Là một điều hết sức cần thiết.
Chúng ta có thể tự tin.
Nhưng tự tin phải trên quyết tâm để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Những chính sách, những chủ trương, những giải pháp đã được đề ra.
Xuất khẩu nông nghiệp sụt giảm nhanh như vậy thì theo ông nguyên nhân là do đâu ạ?
Về chủ quan thì chúng ta có thể nói.
Việc sản xuất của chúng ta theo chuỗi giá trị trên một cái nền tảng sản xuất nhỏ lẻ.
Manh mún đã là hạn chế đến vấn đề năng suất, sản lượng.
Cũng như giá thành của các cái sản phẩm của chúng ta.
Cái khó khăn về thị trường.
Trong đó có thị trường quốc tế với một cái dự báo là phát triển kinh tế thế giới bị chững lại.
Một số nước nhập khẩu chính các mặt hàng nông sản của chúng ta.
Họ cũng đưa ra những hàng rào thuế quan.
Những hàng rào kỹ thuật ảnh hưởng đến cái việc xuất khẩu của chúng ta.
Chúng ta phải tìm cách khắc phục những cái nguyên nhân khách quan và chủ quan này ngay từ bây giờ.
Nhưng trong năm 2019 thì ngành nông nghiệp đưa ra kỳ vọng đó là 43 tỷ đô la Mỹ tổng kim ngạch xuất khẩu.
Với tốc độ tăng trưởng là khoảng 2,9 đến 3,1.
Vậy thì theo ông là kỳ vọng này thì có quá cao hay không?
Chúng ta liệu có thực hiện được cái mục tiêu mà đề ra hay không ạ?
Về chỉ tiêu phấn đấu của năm 2025.
Như vậy là khá cao.
Chúng ta bắt đầu từ những cái kết quả có thể nói là đột biến trong năm 2022.
Nhưng đề ra những chỉ tiêu này theo chúng tôi là cũng có những cái căn cứ.
Để chúng ta phải phấn đấu để đạt được cái mục tiêu đó trong năm 2025.
Cụ thể ở đây là chúng ta sẽ dựa vào đâu để có thể thực hiện được mục tiêu này?
Trước hết thì chúng ta phải dựa vào cái quá trình của tái cấu trúc ngành nông nghiệp.
Đã được triển khai nhiều năm qua.
Và kết quả của nó đã được khẳng định trong năm 2000.
Và tiếp tục được khẳng định trong năm 2000.
Vậy thì trước mắt là chúng ta cần phải làm gì để đảm bảo mức tăng trưởng nông nghiệp trong năm nay?
Một là tiếp tục tái cấu trúc ngành nông nghiệp theo hướng từ chuyển mạnh.
Từ số lượng sang chất lượng với những cái giải pháp tổ chức lại sản xuất.
Đặc biệt tổ chức lại sản xuất theo chuỗi giá trị.
Hơn nữa thì chúng tôi thấy.
Muốn đạt được những cái kết quả như vậy phải có những cú hích thực sự mạnh.
Thế thì những cái cú hích đó là cái gì? Thì.
Chúng tôi nghĩ đầu tiên một loạt những cơ chế chính sách mà năm 2018 đã được ban hành.
Thì phải tổ chức thực hiện có hiệu quả nhất.
Nếu không tổ chức thực hiện có hiệu quả, chúng ta khó có thể thực hiện được chỉ tiêu chúng ta đề ra.
Những chính sách đó muốn đưa vào cuộc sống thì các cấp, các ngành, cả bộ máy của chúng ta phải vào cuộc.
Đó là những giải pháp, nhưng rõ ràng câu chuyện từ giải pháp cho đến việc mà chúng ta thực hiện được hay không.
Thì còn cả là một vấn đề. Vậy thì ông đánh giá.
Như thế nào? Muốn rút ngắn cái khoảng cách đó không có cách nào khác.
Ngành nông nghiệp, bà con nông dân phải quyết tâm ngay từ quý 2 năm 2000.
Để những quyết sách đó, để những chủ trương chính sách đó được đi vào cuộc sống.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia vẫn nhận định khả quan về xuất khẩu nông nghiệp năm 2000.
Bởi trong quý 2, nhiều mặt hàng nông sản chủ lực của chúng ta vẫn có ưu thế lớn.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu kỳ vọng, ngoài những giải pháp trước mắt thì chúng ta cũng cần thực hiện.
Nghiêm túc hơn những giải pháp dài hạn để phát triển ngành nông nghiệp một cách bền vững trong tương lai.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.
Ngay bây giờ thì xin được tiếp tục chương trình với biên tập viên Thanh Hương.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh.
Và sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức quốc tế trong bản tin GMT+7.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT +7 của truyền hình Nhân dân.
Và hãy cùng chúng tôi đến với những thông tin thời sự quốc tế nổi bật nhất.
xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin gmt cộng bảy của truyền hình nhân dân
và hãy cùng chúng tôi đến với những thông tin thời gian tiếp theo
trước hết hãy cùng chúng tôi tiếp tục cập nhật thông tin về loạt vụ tấn công liên tiếp tại sri lanka

số người thiệt mạng hiện đã lên tới hơn hai trăm linh người trong khi hàng trăm người khác bị thương
sáu vụ nổ xảy ra tại ba nhà thờ và ba khách sạn năm sao vào buổi sáng
Các đại sứ quán nước ngoài tại Colombo đều đã đưa ra cảnh báo công dân nước mình nên ở yên trong nhà, tránh tụ tập nơi đông người.
Được tin các vụ đánh bom tại Sri Lanka khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Ngày hôm nay, lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đã gửi điện chia buồn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chia buồn đến Tổng thống Sri Lanka Maithripala Sirisena.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chia buồn đến Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe.
Và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện chia buồn đến Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka Karu Jayasuriya.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện chia buồn đến Bộ trưởng Ngoại giao Tilak Janak Parapana.
Bàng hoàng trước loạt vụ tấn công ở Sri Lanka, lãnh đạo nhiều quốc gia và cộng đồng Thiên Chúa đã lên án mạnh mẽ hành động khủng bố.
Và phản đối mọi hình thức của chủ nghĩa cực đoan trên toàn cầu.
Phát biểu trong một cuộc họp báo, Thủ tướng Australia Scott Morrison.
Lên án vụ tấn công khủng khiếp nhằm vào nhà thờ và khách sạn tại Sri Lanka.
Đồng thời bày tỏ sự cảm thông và sẵn sàng hỗ trợ quốc gia châu Á này.
Trong một bài đăng trên Twitter, Thủ tướng Anh Theresa May đã kêu gọi cộng đồng thế giới cùng hợp sức.
Để bảo vệ quyền được theo đuổi và thực hành tín ngưỡng một cách hòa bình của tất cả mọi người.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cũng bày tỏ sự bàng hoàng và nỗi buồn sâu sắc về loạt vụ tấn công.
Từ Jerusalem, nhà thờ Công giáo tại vùng đất thánh tuyên bố cầu nguyện cho các nạn nhân.
Và bày tỏ sự đoàn kết với Sri Lanka và người dân nước này bất chấp tôn giáo và dân tộc.
Giới chức nhiều quốc gia khác trên thế giới như Jordan, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Pakistan.
Cũng đều đưa ra thông cáo lên án loạt vụ tấn công và tuyên bố thủ phạm sẽ phải bị trừng phạt.
Để có thêm thông tin cập nhật tại Sri Lanka, phóng viên Hương Mai của truyền hình Nhân dân.
Vừa có cuộc phỏng vấn qua điện thoại.
Bà Sri Mali Jayaratna, đại biện lâm thời Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka.
Trước hết xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chúng tôi và xin được chia buồn đến người dân.
Và đất nước Sri Lanka sau vụ khủng bố vừa qua.
Xin bà cho biết tình hình thương vong và thiệt hại sau các vụ nổ tính đến thời điểm này.
Trong đó có thông tin nào về người Việt Nam tại Sri Lanka không ạ?
Vào khoảng 8 giờ sáng nay theo giờ địa phương, một cuộc đánh bom do khủng bố đã xảy ra.
Theo báo cáo mới nhất của chúng tôi, tính tới thời điểm hiện nay là đã có khoảng 200 người chết và 450 người bị thương.
Hiện chúng tôi chưa nhận được bất cứ thông tin nào hay báo cáo nào liên quan tới người dân Việt Nam.
Trong số những người thiệt mạng và bị thương, có một số lượng là người nước ngoài.
Nhưng tới thời điểm hiện nay vẫn chưa xác định được danh tính.
Công tác điều tra và kiểm soát tình hình đang được thực hiện như thế nào?
Hiện tại, chính phủ Sri Lanka đang nỗ lực hết sức mình.
Để giải quyết các vấn đề liên quan tới sự việc này.
Chính phủ Sri Lanka đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp và lệnh giới nghiêm đã được áp đặt.
Tình hình đã được kiểm soát.
Các cơ quan chức năng cùng các lực lượng đã vào cuộc tích cực và đang thắt chặt an ninh của đất nước.
Thủ tướng đã chỉ thị bắt đầu điều tra để xác định ai đứng sau các cuộc tấn công này.
Công tác tìm kiếm và cứu hộ những người bị thương đang nỗ lực được triển khai.
Tôi có thể khẳng định là chính phủ Sri Lanka đang nỗ lực làm hết sức mình.
Và điều mà tôi muốn nhấn mạnh là Sri Lanka là nơi mà tất cả mọi người đều chung sống hòa bình.
Không phân biệt chủng tộc và tôn giáo.
Sri Lanka không phải là nơi dành cho sự man dợ.
Theo thông tin của Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka, vẫn chưa có báo cáo về thương vong trong cộng đồng người Việt sinh sống tại nước này.
Tuy nhiên, Đại sứ quán vẫn đang theo dõi sát sao tình hình và có các biện pháp bảo hộ trong trường hợp có công dân Việt Nam bị ảnh hưởng.
Bởi đây là khoảng thời gian có nhiều du khách đến thăm Sri Lanka.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp.
Đề nghị công dân liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka là.
+94 11 269 6050, máy lẻ 101 110 hoặc số điện thoại của Tổng đài Bảo hộ Công dân là cộng.
84 981 84 84 84. Tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan cuộc chính biến tại Sudan, Hội đồng quân sự chuyển tiếp và những người đứng đầu lực lượng biểu tình.
Có kế hoạch tiến hành.
Thêm nhiều cuộc đàm phán về vấn đề chuyển giao quyền lực cho chính quyền dân sự.
Trong khi đó, nhà chức trách Sudan đã thu giữ khoảng 463 triệu đô la tiền mặt tại nơi ở của Tổng thống bị phế truất Omar al-Bashir.
Hội đồng quân sự chuyển tiếp và lực lượng biểu tình đã nhất trí tiếp tục các cuộc đàm phán nhằm đạt được một giải pháp đáp ứng.
Nguyện vọng của cả hai, qua đó tiến trình chuyển giao quyền lực có thể diễn ra trong hòa bình.
Dự tính hội đồng quân sự sẽ chỉ hoạt động tối đa 2 năm.
Các quan chức cấp cao từ 6 quốc gia láng giềng Iraq vừa tới tham dự một hội nghị thượng đỉnh mang tính biểu tượng ở thủ đô Baghdad.
Nhằm thể hiện mong muốn của Iraq với vai trò là nhà trung gian hòa giải ở khu vực.
Hội nghị thu hút người đứng đầu các cơ quan lập pháp từ Thổ Nhĩ Kỳ, Ả Rập Xê Út, Jordani, Syria và Kuwait và Iran.
Trong tuyên bố sau hội nghị, các nước tham dự cam kết ủng hộ sự ổn định, phát triển và tái thiết tại Iraq, quốc gia bị tàn phá sau thời gian dài xung đột.
Và cuộc chiến chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng. Các bên cũng thể hiện lập trường phản đối sự can thiệp vào công việc nội bộ của Iraq.
Tranh cãi kéo dài về trợ cấp cho ngành sản xuất máy bay giữa Liên minh châu Âu và Mỹ có thể khiến căng thẳng thương mại leo thang.
Khi châu Âu dự kiến sẽ áp thuế trị giá 20 tỷ đô la đối với các sản phẩm của Mỹ, từ máy bay cho đến các sản phẩm sốt cà chua.
Danh sách 11 sản phẩm dài 11 trang còn bao gồm túi xách, vali, cá đông lạnh, máy trò chơi điện tử.
Trước đó, Mỹ cũng đưa ra danh sách những sản phẩm áp thuế bao gồm hàng hóa từ châu Âu như máy bay, sản phẩm sữa và rượu vang.
Một buổi hòa nhạc từ thiện nhằm gây quỹ hỗ trợ cho nhà thờ Đức Bà vừa được tổ chức tại Paris.
Buổi hòa nhạc quy tụ nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ độc tấu dương cầm Trung Quốc Lang Lang.
Ca sĩ Angelique Kidjo từ đất nước Benin của châu Phi và ca sĩ Benaba của Pháp, người chuyên hát những bản nhạc nhẹ nhàng.
Tính đến ngày 19 tháng 4 vừa qua, các nhà hảo tâm cùng với các tổ chức từ thiện đã đóng góp được số tiền khoảng 1 tỷ euro.
Tương đương với 1,12 tỷ đô la dành cho công tác phục dựng nhà thờ Đức Bà.
Một số thượng nghị sĩ Mỹ đang gây áp lực lên chính quyền nhằm buộc ông chủ Facebook Mark Zuckerberg phải chịu trách nhiệm cá nhân.
Vì vụ bê bối liên quan đến Facebook và hãng tư vấn chính trị Cambridge Analytica về việc thu thập dữ liệu người dùng trái phép hồi đầu năm 2018.
Ủy ban Thương mại Liên bang FTC bắt đầu điều tra Facebook sau khi có bằng chứng Cambridge Analytica.
Đã thu thập trái phép thông tin của 87 triệu người dùng Facebook để phục vụ mục đích chính trị.
Hồi tháng 2, Facebook được cho là đã đưa ra một mức giá hàng tỷ đô la để dàn xếp vụ việc với Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ. Do a better job of identifying fake accounts that may be trying. The nature of these
Và đến đây thì thời lượng của GMT cộng 7 ngày hôm nay của chúng tôi cũng đã hết.
Mời quý vị và các bạn đến với những thông tin thời tiết tại các thành phố lớn trên thế giới.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.